Thưa quý vị, thời tiết 2 ngày nghỉ lễ vừa qua dường như không chiều lòng người, đặc biệt là những hành khách đang đi du lịch.
Thời tiết xấu làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến giao thông đi lại của người dân.
Chiều hôm qua do trời mưa, đường trơn trượt, một xe ô tô chở 5 người trong một gia đình rơi xuống vực.
Vị trí gặp nạn tại xã Bản Hon, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Ngày 1 tháng 5, thông tin từ Văn phòng Ban An toàn Giao thông tỉnh Lai Châu cho biết.
Tại địa phương vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến 5 người bị thương.
Sự việc xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 4 tại km 19+200, tỉnh lộ 136, thuộc địa phận bản Chăn Nuôi, xã Bản Hon, huyện Tam Đường.
Lúc này tài xế là Bùi Quang Huy, sinh năm 1985, trú thành phố Hà Nội, điều khiển xe ô tô chạy hướng Tam Đường đi thành phố Lai Châu.
Trên xe chở theo vợ và ba con của tài xế nói trên.
Khi xe di chuyển đến xã Bản Hon thì mất lái.
Vụ tai nạn làm ô tô hư hỏng nặng, hai cháu nhỏ bị gãy đùi trái, ba người còn lại bị đa chấn thương.
Hiện các nạn nhân được điều trị tại trung tâm y tế huyện Tam Đường.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do tài xế không quen đường miền núi, gặp trời mưa, đường trơn trượt, dẫn đến mất lái khiến xe lao xuống vực.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Đầu tư vào cơ sở hạ tầng để góp phần củng cố an toàn giao thông luôn là điều mà người dân nào cũng mong muốn.
Làm thế nào để người dân an tâm giao thông trên các tuyến đường?
Đây là câu hỏi lớn dành cho chính quyền chức năng nhưng vẫn chưa có lời giải đáp.